Huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai có 10 trên 14 xã thị trấn đặc biệt khó khăn.
Người dân tộc thiểu số chiếm trên 70% dân số.
Hiện điện lực Krongpa có gần 19.500 khách hàng.
Nhằm nâng cao độ tin cậy cung cấp điện phục vụ khách hàng.
Vừa qua, Điện lực Krongpa đã đưa vào sử dụng dự án cải tạo đường dây 22 kV.
Trong sự hân hoan của người dân vùng khó.
Xác định những khu vực đông dân cư như thị trấn Phú Túc, xã Phú Cần và Ia Móc.
Có khả năng tiêu thụ điện cao, việc tổ chức thi công cải tạo lưới điện khó khăn.
Phụ thuộc vào lịch cắt điện.
Do đó, việc áp dụng các giải pháp nâng cao hiệu quả công việc thi công cải tạo đường dây 22 kV.
Là yêu cầu cấp thiết và là điểm mấu chốt để đẩy nhanh tiến độ.
Dự án cải tạo lưới điện cái VK 3.1 của Gia Lai trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Gồm 5 gói thầu, trong đó đi qua huyện Krông Pa của chúng ta.
Là 64 km đường dây. Mục tiêu đầu tư của dự án là đáp ứng nhu cầu phát triển của phụ tải.
Giảm tổn thất và nâng cao chất lượng điện năng.
Thực tế, hiện trạng lưới điện khá cũ nên việc tổ chức thi công cải tạo.
Đặc biệt là thu hồi dây dẫn cũ và thay dây dẫn mới là công việc rất khó khăn.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các công ty điện lực.
Vì vậy, khi dự án được hoàn thành, đã đáp ứng nhu cầu phát triển phụ tải.
Giảm tổn thất và nâng cao chất lượng điện năng.
Từng bước hoàn thiện cấu trúc lưới điện phân phối tỉnh Gia Lai.
Đáp ứng đủ các tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn vận hành.
Đại diện chủ đầu tư, ban quản lý dự án lưới điện miền Trung, đơn vị tư vấn thiết kế.
Đơn vị thi công tổ chức bàn giao công trình cải tạo nâng cấp lưới điện khu vực huyện Krông Pa.
Thuộc dự án vốn vay KfW 3.
Công trình sau khi được đầu tư cải tạo sẽ đáp ứng nhu cầu phát triển phụ tải.
Giảm tổn thất và nâng cao độ tin cậy cung cấp điện, nâng cao chất lượng điện phục vụ.
Cho nhu cầu phát triển kinh tế và nhu cầu sử dụng điện ngày một nâng cao của bà con khu vực huyện Krông Pa.
Sự quan tâm của ngành điện và quan tâm vào đầu tư sửa chữa nâng cấp lưới điện.
Bà con nhân dân trong thôn buôn cũng rất nhiệt tình ủng hộ.
Nhưng bà con cũng mong sao sau khi dự án hoàn thành thì nguồn điện phục vụ bà con sẽ ổn định hơn.
Dự án cải tạo đường dây 22 kV không chỉ nâng cao chất lượng điện, độ tin cậy điện, cung cấp điện.
Mà còn tạo tiền đề để từng bước phát triển lưới điện, phân phối thông minh tại khu vực đông dân cư trong tỉnh Gia Lai.
Góp phần xây dựng kinh tế xã hội khu vực miền núi ngày càng phát triển.